Mặc dù dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang lây lan nhanh chóng tại các bang của Mỹ.
Song Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn cho rằng hiện nước này không cần thiết phải trì hoãn.
Các cuộc bầu cử sơ bộ vốn đang trong giai đoạn nước rút.
Thống đốc bang Ohio đã kêu gọi lùi thời gian tổ chức bầu cử sơ bộ tại bang này.
Từ ngày 24 tháng 3 sang ngày 2 tháng 6 nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
Tuy nhiên, một thẩm phán ở Ohio đã bác bỏ yêu cầu này.
Theo kế hoạch, trong ngày 24 tháng 3 tới sẽ có 4 bang tại Mỹ tổ chức các cuộc bầu cử sơ bộ.
Gồm Ohio, Arizona, Florida và Illinois.
Đây là một ngày bầu cử quan trọng đối với hai ứng cử viên còn lại của Đảng Dân Chủ.
Là cựu phó tổng thống Joe Biden và thượng nghị sĩ bang Vermont Bernie Sanders.
Trong cuộc đua hiện nay, ông Biden đang dẫn trước sau khi vừa giành thêm chiến thắng ở bang Washington.